Được sự điều động của Bộ Y tế, chỉ trong một thời gian ngắn, 350 cán bộ, y bác sĩ của Bệnh viện Việt Đức đã lên đường chống dịch COVID-19 với tinh thần tự nguyện và quyết tâm cao nhất.
Theo giáo sư tiến sĩ Trần Bình Giang, giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, các y bác sĩ đến vùng tâm dịch đều là những y bác sĩ trẻ, giàu nhiệt huyết và trách nhiệm.
Ngay khi có thông tin từ Bộ Y tế, các y bác sĩ đều đã tình nguyện lên đường mà chưa cần đến sự chỉ đạo, phân công, điều động.
Hình dịch bệnh Covid-19 trong thành phố Hồ Chí Minh có diễn biến phức tạp và nhiều người bệnh mắc và nhiều người bệnh đã diễn tiến nặng và có những người bệnh tử vong. Thì Bộ Y tế đã giao cho Bệnh viện Việt Đức cũng như một số bệnh viện khác vào thành phố Hồ Chí Minh để mà thành lập một cái trung tâm hồi sức cấp cứu ở trong này. Ngay khi mà nhận được cái thông tin như vậy thì bệnh viện cũng đã thông báo tới cán bộ viên chức trong bệnh viện.
Và có thể nói rằng là mặc dù chúng tôi cũng chưa phải là dùng đến cái biện pháp điều người thì đã có hàng nghìn cán bộ đã xung phong để đi.
Và hiện tại bây giờ là tại cái trung tâm này chúng tôi có 350 cán bộ vào trong đây, hầu hết tất cả mọi người đều là những người mà đã vào đây với tinh thần là xung phong vào, tự nguyện để vào trong này để làm việc.
Và hầu hết là các em trẻ.
Và sau một tuần khi mà bắt đầu làm việc ở trong này đến nay là được một tuần.
Và cái số lượng bệnh nhân thì cũng đã nhận rất là nhiều, và bệnh nhân nặng cũng có, bệnh nhân tử vong cũng đã có.
Thì tinh thần của tất cả các thầy thuốc, cán bộ, nhân viên y tế ở đây vẫn đang hết sức là vững vàng.
Và mọi người vẫn chưa có ai là cái nao núng cả.
Đang quyết tâm là sẽ cố gắng cùng với lại các đồng nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh để mà chống dịch và cứu cho cái tính mạng.
Vào thành phố Hồ Chí Minh, các thầy thuốc đã nhanh chóng bước vào những ngày đặc biệt với tiến độ vô cùng khẩn trương.
Giường bệnh đã được dành để tập trung điều trị bệnh nhân nặng và rất nặng.
Thần tốc và nhanh chóng để đưa vào xây dựng, trung tâm đã hỗ trợ ngay cho 98 bệnh nhân ngay vào những ngày đầu tiên hoạt động.
Mỗi ngày, với lượng bệnh nhân lớn, trung tâm phải tiếp nhận hàng nghìn cuộc điện thoại.
Nhưng với các y bác sĩ, điều tiên quyết là chọn lọc, phân loại và điều trị các bệnh nhân nặng.
Để có thể giảm thiểu tối đa tỷ lệ tử vong của các bệnh nhân covid.

Yếu bệnh nhân từ những cái cơ sở của trung tâm cấp cứu 115 hoặc là trung tâm điều phối của Sở Y tế xuống. Để thứ nhất là đảm bảo được.

Đảm bảo được an toàn để đến bệnh viện chứ không chuyển người nhà tự chuyển.
tuy nhiên là người ta một số người người ta cũng hiểu người ta cứ tưởng là mình từ chối bệnh nhân

Bao giờ từ chối bệnh nhân cả. Tuy nhiên là nó phải phù hợp với cái điều kiện về cơ sở vật chất, về trang thiết bị để làm sao mà điều trị cho bệnh nhân tốt nhất.
Chứ không phải là từ chối bệnh nhân đâu.
Rời xa gia đình, gạt mọi niềm riêng, chồng xa vợ, mẹ xa con.
Những y bác sĩ của Bệnh viện Việt Đức đã dùng chính sứ mệnh.
Niềm tin được giao phó cho những ngày cả nước hướng về tuyến đầu để vượt qua tất cả.
Trong những ca làm việc đến hàng chục giờ đồng hồ.
Chắc hẳn họ cũng đã có những phút căng não.
Giữa lý trí và xúc cảm, giữa sức lực của cơ thể và nhịp đi của cuộc chiến.
Cùng với hàng chục nghìn cán bộ, nhân viên y tế được Bộ Y tế điều động hỗ trợ tâm dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Cán bộ, nhân viên y tế của Bệnh viện Việt Đức đã để lại phía sau tất cả.
Để giây phút bệnh nhân được xuất viện trở về bên gia đình.
Quyện hòa trong những giọt nước mắt, nụ cười khi nói chuyện với con trẻ.
Gia đình qua những cuộc gọi có hình nơi tâm dịch.
Chắc hẳn bạn sẽ thấy ở đâu đó một lời phàn nàn.
Một tiếng than vãn trong tâm dịch.
Nhưng bạn biết đấy, Covid-19 là một cuộc chiến chưa từng có tiền lệ.
Và chúng tôi tin.
Các y bác sĩ đã cố gắng đến hàng chục lần trên những mặt trận tuyến đầu.
Trong suốt những đợt dịch vừa qua.
Đã có hàng nghìn y bác sĩ, nhân viên y tế xung phong lên tuyến đầu chống dịch.
Rất nhiều người trong số họ cũng đã mắc covid.
vài người đã hy sinh

Con số này ắt hẳn sẽ khiến bạn giật mình.